tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là bốn mươi hai chín trăm linh một ca chiếm tỷ lệ bốn so với tổng số ca nhiễm
tổng số ca tử vong xếp thứ hai mươi bốn trên hai trăm hai mươi bảy vùng lãnh thổ
số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ một trăm ba mươi trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới
Số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 24 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.901 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh.
Thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á,
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến số lượng trẻ cần tiêm vaccine COVID-19 đợt này là 898.537 trẻ trong nhóm từ 5 đến 11 tuổi.
Mới đây, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm xác nhận.
Thành phố dự kiến triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào ngày 16 tháng 4, tức thứ Bảy tuần này.
Dự kiến trong ngày đầu tiên, chiến dịch tiêm vaccine sẽ thực hiện tại một số trường tiểu học.
Trung học cơ sở tại quận 1, quận 5, quận 10, quận Phú Nhuận.
Sau đó, từ ngày 18 tháng 4, tp hcm sẽ tổ chức tiêm đồng loạt và hạ dần độ tuổi, tiêm cho học sinh lớp lớn trước, lớp nhỏ sau.
Hiện tại các trường đã sẵn sàng thực hiện và phối hợp cùng ngành y tế tổ chức tiêm chủng an toàn.
Trước đó, kế hoạch của Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết dự kiến số lượng trẻ cần tiêm đợt này là 898.537 trẻ.
Trong đó có 885.730 trẻ đi học, 12.807 trẻ đang nuôi dưỡng ở cơ sở bảo trợ xã hội và trẻ chưa đi học.
Đối với trẻ đi học, tiêm tại trường học hoặc tại điểm tiêm được cơ sở giáo dục và y tế địa phương phối hợp quyết định.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học, tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn do Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện quyết định.
Đối với trẻ đang điều trị nội trú tại bệnh viện, tổ chức tiêm vaccine ngay tại bệnh viện, kể cả trẻ cư trú tại tỉnh thành khác.
Ubnd tp cũng yêu cầu khi tổ chức tiêm chủng, đảm bảo yêu cầu giãn cách, bố trí khu vực chờ cho phụ huynh.
Bố trí số lượng trẻ được tiêm trong ngày phù hợp, đảm bảo thông tin và kết quả tiêm của trẻ phải được cập nhật đầy đủ lên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau mới đây vừa có văn bản chỉ đạo chỉ xét nghiệm khẳng định nhiễm COVID-19 đối với người có triệu chứng nghi nhiễm.
Hoặc người có tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Ngày 14 tháng 4, tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh này vừa có văn bản chỉ đạo chỉ xét nghiệm khẳng định nhiễm COVID-19.
Đối với người có triệu chứng nghi nhiễm hoặc người có tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, tình hình diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh này đã dần ổn định, số ca dương tính giảm sâu.
Để tiếp tục thực hiện chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị giám đốc Sở Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chỉ xét nghiệm khẳng định nhiễm COVID-19.
Đối với người có triệu chứng nghi nhiễm hoặc người có tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Đồng thời khuyến khích người dân tự xét nghiệm định kỳ, test nhanh mẫu gộp để kiểm tra sức khỏe.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính, cá nhân hoặc tổ chức thông báo ngay với cơ sở y tế để sớm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng chỉ đạo các quy định trước đây trái với chủ trương này đều hủy bỏ.
Trước đó trong ngày 13 tháng 4, Cà Mau ghi nhận 286 ca mắc COVID-19, trong đó có 15 ca là giáo viên, 64 ca là học sinh.
Tỉnh hiện có 2.341 ca nhiễm COVID-19 đang điều trị, trong đó có 148 ca điều trị tại cơ sở y tế và 2.193 ca điều trị tại nhà.
Một nghiên cứu vừa công bố cho thấy những người từng mắc COVID-19 có nguy cơ cao.
Bị cục máu đông trong vòng 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Ngay cả những người mắc COVID-19 với triệu chứng nhẹ vẫn đối diện với nguy cơ này.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí y khoa BMJ.
Trước đây đã có nhiều bằng chứng khoa học cho thấy nhiễm COVID-19 có thể làm tăng nguy cơ phát triển cục máu đông.
Tuy nhiên, đây là nghiên cứu đầu tiên xác định nguy cơ này sẽ kéo dài trong bao lâu, theo báo Global Times.
Nghiên cứu đã so sánh dữ liệu của hơn 1 triệu người dương tính COVID-19 với hơn 4 triệu người âm tính.
Tất cả dữ liệu được các cơ quan của Thụy Điển thu thập.
Những người dương tính đều bị nhiễm COVID-19 từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Kết quả cho thấy những người mắc COVID-19 có nguy cơ bị thuyên tắc phổi.
Tình trạng mà cục máu đông gây tắc nghẽn động mạch phổi cao gấp 33 lần bình thường.
Khoảng thời gian người bệnh đối diện nguy cơ cao này kéo dài đến 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Ngoài ra, người khỏi COVID-19 còn có nguy cơ cao bị huyết khối tĩnh mạch sâu.
Tắc cục máu đông xuất hiện ở chân cao gấp 5 lần.
Nguy cơ này kéo dài khoảng 3 tháng sau đó.
Các phân tích cũng cho thấy khả năng xuất hiện cục máu đông vào những tháng đầu tiên.
Xảy ra đại dịch cao hơn những tháng sau đó.
Lý do nhóm nghiên cứu giải thích là càng về sau.
Lợi ích của việc bao phủ vaccine và hiệu quả của phương pháp điều trị được cải thiện được thể hiện rõ.
Những phát hiện mới này được đánh giá là có ý nghĩa với việc định hướng chính sách y tế của các quốc gia.
Các tác giả kêu gọi cần tập trung điều trị nhiều hơn.
Cho bệnh nhân khỏi covid mười chín cũng như ngăn ngừa nguy cơ phát triển cục máu đông.
Đặc biệt là nhóm người có nguy cơ cao, theo Global Times.
Thưa quý vị, những vấn đề sức khỏe xảy ra sau COVID-19 đến nay vẫn được Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO xem là hiện tượng khoa học chưa thể lý giải.
Thông thường, người bệnh khỏi COVID-19 sau 2 đến 6 tuần.
Một số người, virus gây triệu chứng kéo dài hàng tuần hoặc vài tháng sau khi đã âm tính.
Nhưng tại Mỹ, có một trường hợp hy hữu là của Stephanie Joyner.
Từ một người khỏe mạnh, bà đã trở nên ốm yếu khi nhiễm nCoV và gặp 23 triệu chứng cùng lúc.
Có biểu hiện kéo dài gần 2 năm.
Là một giáo viên trung học, Joyner nhận thức rõ về cách thức virus lây lan cũng như các phương pháp phòng tránh.
Vì vậy, trước khi các trường học phải đóng cửa do đại dịch, bà thường dành 10 phút mỗi cuối tiết.
Để giáo dục học sinh về sự nguy hiểm của covid mười chín.
Dù rất cẩn thận, bà vẫn mắc phải bệnh vào đầu tháng 4 năm 2020.
Covid-19 kéo đến bằng cơn tức ngực cực độ, kéo dài vài ngày.
Sau đó các triệu chứng khác như ho khan, sốt, mất vị giác và khứu giác lần lượt xuất hiện.
Vài tuần tiếp theo bà bị đau khớp, da bầm tím không chảy máu, mệt mỏi, tiêu chảy, buồn nôn.
Nôn, mất ngủ, đổ mồ hôi đêm, khát nước, sương mù não, tim đập nhanh và đau hạch bạch huyết.
Bà nói, hạch của tôi sưng tấy, có cảm giác như sắp nổ tung.
Kỳ kinh nguyệt của tôi kéo dài tới 2 tuần liên tục, đó là loại sản dịch sau sinh.
Joyner và bác sĩ của bà đếm được 23 triệu chứng xảy ra cùng lúc.
Bà nói, tôi đã trải qua nhiều tuần như vậy, sợ rằng mình không thể thức dậy.
4 tháng sau khi khỏi bệnh, Joyner tiếp tục gặp các triệu chứng dai dẳng nhưng ít phổ biến hơn.
Bà đã mất gần 50% dung tích phổi khi nhiễm virus.
Nhịp tim khi nghỉ ngơi vẫn cao hơn bình thường, hiếm khi xuống dưới 80.
Joyner thừa nhận virus có những ảnh hưởng lâu dài tới sức khỏe tâm thần.
Bà lo lắng sợ hãi rằng mình có thể nhiễm bệnh lần nữa khi cơ thể đang suy nhược.
Đến tháng 3 năm 2022, 2 năm sau khi mắc bệnh, cuộc chiến với hậu COVID-19 của Joyner chưa kết thúc.
Joyner cho biết bà tiếp tục chịu đựng nhiều vấn đề về sức khỏe do COVID-19 để lại như suy yếu miễn dịch.
Rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Triệu chứng này cũng được ghi nhận ở nhiều người từng nhiễm virus.
Nhiều vấn đề kéo dài từ khi mắc bệnh đến nay như bệnh về dây thần kinh ở tay.
Giấc ngủ gián đoạn, nhiệt độ cơ thể không ổn định và nhạy cảm với ánh sáng.
Đường tiêu hóa của bà cũng có nhiều thay đổi, Joyner không còn ăn được sữa chua, đường tinh luyện hoặc là gluten nữa.
Thể lực của bà cũng yếu hơn nhiều, phải sử dụng ống hít trước khi chạy bộ.
Joyner cho biết bà linh cảm rất nhiều triệu chứng COVID-19 sẽ kéo dài đến suốt phần đời còn lại.
Nhưng bà vẫn lạc quan vì đã đạt được nhiều mục đích khác trong cuộc sống như coi trọng sức khỏe của mình hơn.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, hôm 13 tháng 4, Mỹ đã gia hạn tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng do COVID-19.
Cho phép hàng triệu người dân xét nghiệm, tiêm vaccine và điều trị miễn phí trong ít nhất 3 tháng nữa.
Bên cạnh đó, quốc gia này cũng gia hạn quy định mới về đeo khẩu trang.
Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ HHS tuyên bố gia hạn tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng.
Và sẽ thông báo cho các tiểu bang 60 ngày trước khi chính sách chấm dứt hoặc hết hạn.
Từ tháng 1 năm 2020, khi đại dịch COVID-19 bắt đầu, Mỹ đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Chính sách được gia hạn sau mỗi quý.
Theo các chuyên gia chính sách, đây có thể là lần gia hạn cuối cùng.
Tiến sĩ Julie S. Kubansky, phó giám đốc chương trình Medicare của Kaiser Family Foundation cho biết.
Tất cả chúng tôi đều có bảo hiểm và có thể sử dụng xét nghiệm covid mười chín.
Cũng như các phương pháp điều trị và vaccine trong tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng.
Phần lớn các hạng mục này được miễn phí, còn khi chính sách này chấm dứt thì sẽ không như vậy.
Hàng triệu người có thể mất bảo hiểm Medicaid khi mà tiểu bang khôi phục các quy tắc ghi danh chặt chẽ hơn.
Để đủ điều kiện nhận tài trợ từ quỹ liên bang lần hai.
Tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng là một trong bốn chính sách khẩn cấp đang có hiệu lực trên toàn nước Mỹ liên quan đến đại dịch.
Bên cạnh các chính sách cho phép Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA cấp phép khẩn cấp cho các phương pháp điều trị.
Xét nghiệm COVID-19 và vaccine. Việc đổi mới lần này cho thấy tình thế tiến thoái lưỡng nan của Tổng thống Biden liên quan đến đại dịch.
Ông muốn cho phép cả nước quay trở lại cuộc sống bình thường, trong khi vẫn cho rằng COVID-19 vẫn là một mối đe dọa.
Và cần có nhiều ngân sách hơn từ Quốc hội để ứng phó.
Cũng trong ngày 13 tháng 4, các quan chức y tế Mỹ đã gia hạn yêu cầu du khách đeo khẩu trang trên máy bay, tàu hỏa và các trung tâm trung chuyển.
Họ cho biết cần thời gian để đánh giá tác động của việc số ca COVID-19 gia tăng gần đây trước khi dỡ bỏ các hạn chế.
Theo ước tính mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, biến thể phụ của Omicron BA.
Đang gây ra 86% các ca COVID-19 mới trên toàn nước Mỹ hồi tuần trước.
Tuy nhiên, số ca nhập viện đang ở mức thấp kỷ lục và số ca tử vong cũng giảm.
Tại đất nước có số dân đông nhất thế giới, số liệu ngày 13 tháng 4 của Bloomberg cho biết.
Gần 500 tàu container bị tắc nghẽn bên ngoài các cảng Trung Quốc vì chính sách Zero Covid của nước này.
Những hạn chế lặp đi lặp lại nhằm mục đích xóa bỏ biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng.
Đã dẫn đến tình trạng thiếu nhân lực xếp dỡ tàu tại thành phố cảng và thiếu tài xế xe tải có khả năng vận chuyển hàng hóa đến và đi từ tàu.
Các thành phố như Thượng Hải đang bị phong tỏa nghiêm ngặt trong nỗ lực kiểm soát tỷ lệ nhiễm dịch.
Trong khi tỷ lệ tử vong tăng đột biến ở Hồng Kông đã cho thấy mối nguy hiểm mà virus vẫn gây ra.
Đối với dân số với tỷ lệ tiêm chủng ở người cao tuổi tương đối yếu.
Các số liệu của Bloomberg cho biết có 477 tàu đang đợi ngoài khơi, làm tăng thêm hàng tàu đợi trên khắp thế giới.
Những nơi đã cạn kiệt nguồn cung cấp hàng tiêu dùng, vật tư nhà máy và vật liệu xây dựng kể từ khi Covid tấn công.
Chuyên gia kinh tế Jonathan Chua tại Citi cho biết có những rủi ro về vấn đề chuỗi cung ứng lan rộng trong nước và quốc tế.
Vì Thượng Hải là nhà sản xuất lớn hàng điện tử và xe cộ sang Trung Quốc.
Vốn đặc biệt quan trọng đối với nhà sản xuất ở Hàn Quốc, Đài Loan, Việt Nam và Nhật Bản.
Mặc dù cảng Thượng Hải cho đến nay vẫn hoạt động 24 giờ một ngày trong tình trạng bong bóng khép kín, buộc công nhân phải ở lại làm việc.
Nhưng đã có nhiều báo cáo về việc giao thông mặt đất bị đình trệ.
Các vấn đề về vận tải đường bộ và đóng cửa nhà kho tạo ra tắc nghẽn hậu cần và tăng chi phí.
Nó cũng tác động đến hậu cần ở các tỉnh Giang Tô, Chiết Giang.
Những trung tâm sản xuất lớn, cùng chiếm 29% tổng xuất khẩu của Trung Quốc.
Những điều này có ảnh hưởng toàn cầu.
Chuyên gia Sanjay Raja, một nhà kinh tế tại Deutsche Bank, dự đoán lạm phát ở Anh sẽ đạt mức cao nhất.
Một phần do các vấn đề về nguồn cung toàn cầu.
Áp lực lạm phát rất mạnh bắt đầu từ tháng 4.
Khi hóa đơn năng lượng tăng, áp lực lương thực vẫn ở mức cao và tiếp tục tăng.
Và áp lực lên hàng hóa cơ bản tiếp tục được hỗ trợ bởi các nút thắt của chuỗi cung ứng.
Nó được đưa ra sau khi dữ liệu từ Ocean Network Express cho thấy.
Khoảng 10% tàu container trên toàn thế giới đang bị mắc kẹt trong tình trạng tắc nghẽn.
Gây ra nhiều nút thắt hơn trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tình hình dịch COVID-19 tại Trung Quốc vẫn diễn ra vô cùng phức tạp.
Hình ảnh người dân Thượng Hải chật vật, khó mua nhu yếu phẩm giữa cảnh phong tỏa.
Đã làm dấy lên lo ngại về viễn cảnh chống dịch không mấy tươi sáng trên khắp Trung Quốc.
Vậy liệu sau Thượng Hải, Trung Quốc sẽ phong tỏa tiếp ở đâu?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mới đây, Quảng Châu đã trở thành đô thị lớn tiếp theo của Trung Quốc bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Sau khi các ca mắc COVID-19 được phát hiện vào tuần trước.
Bất chấp lời cam kết của giới chức địa phương rằng.
Thực phẩm và nguồn cung nhu yếu phẩm thường nhật sẽ được đảm bảo.
Một tờ báo địa phương đã đưa tin về tình trạng thiếu hụt tại các siêu thị.
Do người dân hoảng loạn tranh giành mua hàng ngay sau đó.
Các chuyên gia nhận định những gì đang diễn ra ở Thượng Hải có thể tạo tiền lệ cho giới chức Trung Quốc.
Áp dụng biện pháp ngày càng khắc nghiệt ở nhiều địa phương khác.
Đợt bùng phát ở Thượng Hải, tỉnh Cát Lâm đã chứng kiến biến chủng Omicron.
2 đẩy số ca mắc COVID-19 lên mức cao chưa từng thấy ở đại lục.
Điều này đặt ra thách thức đối với chính quyền Bắc Kinh.
Khi các nhà chức trách vẫn kiên định theo đuổi chiến lược Zero Covid để chống dịch.
Tuy nhiên, nhiều nhà phân tích cho rằng Trung Quốc sẽ không mạo hiểm nới lỏng các biện pháp trước đó.
Vì lo ngại bùng phát bất ổn.
Đặc biệt là khi Bắc Kinh sắp trải qua cuộc cải tổ chính trị vào mùa thu năm nay.
Và các nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến đảm nhận nhiệm kỳ thứ ba.
Một động thái chưa từng có trong những thập kỷ gần đây.
Các nguồn lực bị kéo căng nghiêm trọng trong khi các bác sĩ từ khắp nơi được điều đến điểm nóng.
Để hỗ trợ, từ xét nghiệm hàng loạt đến xây dựng bệnh viện giã chiến.
Việc theo đuổi chính sách này cũng làm tăng khả năng chính quyền địa phương áp đặt các biện pháp kiểm soát.
Chặt chẽ hơn để đảm bảo quy mô lây lan của virus không đạt đến mức như tại Thượng Hải.
Cho đến nay, nhiều hạn chế và biện pháp chống dịch đã được triển khai trên khắp Trung Quốc.
Tại Quảng Châu, các trường học đã chuyển sang học trực tuyến từ tuần trước.
Trong khi đó, một trung tâm triển lãm lớn đã được chuyển đổi thành bệnh viện giã chiến.
Phục vụ cách ly và chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Trong khi đó, ở thành phố Vũ Hán, nơi virus được xác định lần đầu tiên vào cuối năm 2019.
Hành khách đi tàu điện ngầm cần xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Tại Bắc Kinh, cư dân trong khu vực có nguy cơ cao bị hạn chế di chuyển.
Giới chức thủ đô Trung Quốc tuần trước cho biết các trường hợp tiếp xúc gần đang được theo dõi.
Trong khi họ chạy đua để phá vỡ chuỗi lây nhiễm có liên quan đến một cửa hàng quần áo và trường mẫu giáo.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng, vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.